Thưa quý vị và các bạn, chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới đã và đang được các địa phương trên khắp cả nước tích cực triển khai.